Hôm qua, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Long An đã đề nghị truy tố trước pháp luật đối tượng Nguyễn Kim Lam về tội giết người, Huỳnh Hữu Thi và Lê Hoàng Thanh Điệp về tội che giấu tội phạm.
Trước đó vào khoảng 19 h ngày 12 tháng 6, trong quá trình ăn nhậu tại quán Ốc Bo ở xã Trường Bình, huyện Cần Giuộc, thì nhóm của Nguyễn Kim Lam xảy ra mâu thuẫn với nhóm của Lê Minh Tuấn.